Quý vị đến với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tại khu vực bản Ỏ, xã Mường Sai, huyện Sông Mã, Công an tỉnh Sơn La vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Sồng A Lâu, sinh năm 1968, trú tại bản Nong Phạ, xã Mường Sai, huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là 5 gói ni lông chứa gần 1 viên ma túy tổng hợp.
Một điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Sồng A Lâu khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông ở bên kia biên giới.
Về để bán kiếm lời. Khi đang trên đường về tới khu vực bản Ỏ, xã Mường Sai.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Không được ghép thận như thỏa thuận và không lấy lại được đủ số tiền đã ứng trước cho đối tượng môi giới.
Một bệnh nhân tại Huế đã đến cơ quan công an trình báo.
Tiến hành điều tra thì lực lượng chức năng đã bắt tạm giam hai đối tượng liên quan.
Tháng 10 năm 2021, Nguyễn Thanh Tú chú thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã gặp nạn nhân là người bị suy thận đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Đặt vấn đề giúp nạn nhân mua thận để ghép với giá 800 triệu đồng và ứng trước cho Tú 300 triệu đồng.
Sau đó thì Tú liên hệ với Nguyễn Văn Nghĩa để tìm người có nhu cầu bán thận và ứng trước cho người này 40 triệu đồng.
Đồng thời nạn nhân cũng ứng trước cho người bán thận 30 triệu đồng.
Sau đó nạn nhân không được ghép thận như thỏa thuận, không lấy lại được số tiền.
Đã ứng nên đã đến cơ quan công an để trình báo.
Thực hiện kế hoạch tháng hành động an toàn thực phẩm năm 2023.
Công an Hà Nội đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh.
Có địa chỉ tại số 564 bờ Tây sông Nhuệ, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, phát hiện và thu giữ hơn nửa tạ thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ. Đại diện cơ sở là bà Nguyễn Thị Hường, sinh năm 1985, trú tại tổ dân phố số 1, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Quá trình kiểm tra phát hiện tạm giữ tại địa điểm kinh doanh 533 kg thực phẩm đông lạnh gồm đùi gà, gà ủ muối, mỡ lợn, không rõ nguồn gốc xuất xứ. Ngày 11 tháng 5, số thực phẩm đông lạnh trên đã được mang đi tiêu hủy. Vụ việc vẫn đang được xác minh, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.

đại diện cơ sở là bà nguyễn thị hường sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
trú tại tổ dân phố số một phường cổ nhuế hai quận bắc từ liêm hà nội

vụ việc vẫn đang được xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật
Cho ngành bán lẻ. Trên báo Kinh tế Đô thị với bài viết "Để trái phiếu không còn là trái đắng".
Tờ báo đề cập các thống kê về trái phiếu doanh nghiệp thời gian gần đây cho thấy.
Thị trường vốn này đang có những dấu hiệu phục hồi.
Tuy nhiên, áp lực về khối lượng trái phiếu đáo hạn.
Nhiều doanh nghiệp thông báo chậm thanh toán vẫn là những nỗi lo hiện hữu.
Thời gian gần đây, thị trường trái phiếu doanh nghiệp Việt Nam phải đối mặt với rất nhiều vụ việc lớn.
Những lỗ hổng trong phát hành và phân phối trái phiếu riêng lẻ đã khiến nhà đầu tư mất lòng tin.
Kéo thị trường vốn này thêm ảm đạm.
Tuy nhiên, thời gian qua, những nút thắt đã dần được gỡ khi chính phủ ban hành Nghị định số 08 sửa đổi.
Bổ sung và ngưng hiệu lực thi hành một số điều tại các nghị định.
Quy định về chào bán giao dịch trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ tại thị trường trong nước.
Và trao bán ra thị trường quốc tế.
Cùng với đó là những động thái tích cực từ phía các cơ quan chức năng như Bộ Tài chính.
Ngân hàng Nhà nước đã giúp thị trường này dần phục hồi.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định xét xử vụ án Nguyễn Phương Hằng.
Sinh năm 1971, quê An Giang, cựu tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam cùng 4 đồng phạm.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phiên tòa dự kiến diễn ra vào ngày 1 tháng 6 và kéo dài trong 5 ngày.
Theo cáo trạng, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố bà Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Là tiến sĩ luật Đặng Anh Quân, Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân cùng tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Từ khoảng tháng 3 năm 2021, thông qua các tài khoản mạng xã hội.
Nguyễn Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi livestream phát ngôn trực tiếp về chuyện bí mật đời tư cá nhân.
Và những nội dung gây ảnh hưởng đến uy tín, danh dự của 10 cá nhân.
Quá trình điều tra, bà Nguyễn Phương Hằng thừa nhận đã phát ngôn xúc phạm các cá nhân trên.
Đối tượng Sông A Lâu sinh năm 1968, trú tại xã Mường Sai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đang mua bán vận chuyển gần 1.000 viên ma túy tổng hợp thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó tại khu vực bản Ỏ, xã Mường Sai, huyện Sông Mã, Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện.
Và bắt giữ Sồng A Lâu về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Sồng A Lâu khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông.
Ở bên kia biên giới về để bán kiếm lời.
Khi đang trên đường về từ khu vực bản Ỏ, xã Mường Sai thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một đối tượng chuyên chế tạo thuốc nổ.
Và dây dẫn cháy chậm để bán kiếm lời.
Đối tượng bị bắt giữ là Trương Quang Cường, chú ở xã Hòa Thuận, thành.
Phố Buôn Ma Thuột khi đang dùng xe máy vận chuyển 5 kg thuốc nổ dạng bột màu xám.
Và 150 mét dây cháy chậm tại khu vực vòng xuyến nhà máy bia Sài Gòn thuộc phường Tân An.
Qua điều tra, bước đầu Cường khai nhận đã lên mạng internet để học cách chế tạo thuốc nổ.
Và dây dẫn chậm, sau đó lập một tài khoản Facebook để đăng bán dây dẫn cháy chậm.
Khi ai có nhu cầu mua thuốc nổ thì Cường cũng chế tạo để bán.
Với giá là 300.000 đồng một kg thuốc nổ, 15.000 đồng một mét dây cháy chậm.
Qua khám xét tại nơi ở của Cường, công an tỉnh Đắk Lắk đã thu giữ khoảng 28 kg.
nghi là thuốc nổ và các phụ kiện hóa chất để chế tạo thuốc nổ.
Một máy tự chế xe sợi để chế tạo dây cháy chậm.